Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, từ chiều ngày sáu đến sáng nay bảy tháng 10.
Tỉnh Phú Yên có mưa, có nơi mưa rất to và rông mạnh, lượng mưa phổ biến từ 17 đến hơn 90 mm.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, hiện có 234 tàu cá đang hoạt động đều đã nhận được thông tin.
Về tình hình diễn biến của vùng áp thấp trên Biển Đông, chủ động di chuyển ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Thường xuyên liên lạc về gia đình và bộ đội biên phòng, hơn 74 lồng bè của doanh nghiệp.
Và người dân nuôi thủy sản cũng đã sẵn sàng các phương án ứng phó.
Toàn tỉnh hiện có 14 điểm sạt lở với tổng chiều dài gần 25 km.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã phát đi công văn hỏa tốc.
Yêu cầu các đơn vị địa phương sẵn sàng sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Các đơn vị quản lý hồ chứa bảo đảm an toàn cho các công trình và vùng hạ du.
Mọi công tác ứng phó với mưa lũ phải phù hợp với diễn biến và công tác phòng chống dịch COVID-19.